Thưa quý vị và các bạn, vấn đề bạo lực học đường hay là các vụ việc bạo lực liên quan tới học sinh đã được chúng tôi đề cập tới không ít.
Tuy nhiên, một vụ việc mới xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh lại khiến cộng đồng mạng dậy sóng và nhìn nhận vụ việc đó ở góc độ khác.
Vâng ạ, bạo lực học đường thì không chỉ dừng lại về lời nói như là đe dọa vu khống, về các hành vi bạo lực như là đánh đập xô đẩy, mà còn là hành vi làm nhục người khác.
Mời quý vị cùng đến với quan điểm của cư dân mạng ngay sau đây.
Mới đây, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh một nữ sinh lớp 11 ở Hà Tĩnh đánh một bạn gái giữa đường trong tình trạng không mảnh vải che thân.
Và điều đáng nói là hành vi này được sự chứng kiến của một số học sinh khác và được quay lại đăng lên mạng.
Ngay sau khi clip xuất hiện, cộng đồng mạng dậy sóng phẫn nộ và cho rằng hành vi được ghi lại không đơn thuần là vụ việc bạo lực học đường.
Mà đây là hành vi làm nhục người khác.
Cần có biện pháp xử lý, ngăn chặn những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Chính quyền cần có hành động xử lý mạnh, pháp luật phải có chế tài xử lý để răn đe, không thể để tình trạng này xảy ra.
Đây là tội làm nhục người khác có chủ đích, đề nghị khởi tố hình sự.
Rất nhiều vụ việc bạo lực trong học đường đã xảy ra rồi, không thể chỉ có khiển trách hay nhắc nhở, giáo dục một cách đơn thuần được.
Đây là hành vi làm nhục người khác và phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Nạn nhân có thể bị sang chấn tâm lý trong thời gian dài và có thể sẽ dẫn tới hậu quả nghiêm trọng về sức khỏe tinh thần.
Trước thông tin vụ việc, cộng đồng mạng dậy sóng thể hiện sự phẫn nộ trên rất nhiều diễn đàn mạng xã hội.
Bên cạnh đó, không ít cư dân mạng cho rằng các vụ việc bạo lực liên quan tới học sinh thời gian qua vẫn còn xuất hiện nhiều trên mạng.
Thậm chí, ở nhiều vụ việc là hành vi làm nhục người khác và cần có biện pháp xử lý mạnh hơn nữa.
Quan tới vụ việc, ông Phan Sĩ Châu, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Hữu Trác, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh chia sẻ với báo mạng rằng.
Học sinh lột đồ đánh bạn là một em học sinh đang học lớp 11 của trường, còn học sinh bị đánh học tại một trường dân lập trên địa bàn.
Vấn đề đang được cư dân mạng đặt ra lúc này là việc các biện pháp xử lý, giải quyết các vụ việc bạo lực học đường thời gian qua liệu đã đủ sức răn đe.
Hay nhận thức của một bộ phận học sinh về vấn đề bạo lực học đường.
Tội làm nhục người khác chưa được nhìn nhận một cách thấu đáo.
Phải giáo dục pháp luật cụ thể về các hành vi đánh bạn, làm nhục bạn để học sinh hiểu mà có ý thức ứng xử sao cho phù hợp.
Rất nhiều vụ việc làm nhục người khác được đăng tải trên mạng, không riêng gì các học sinh đánh nhau đâu. Hệ lụy từ việc làm này thì thật nguy hiểm, ảnh hưởng cả tương lai một con người.
Tôi nghĩ cần xây dựng luật dành riêng cho lứa tuổi học sinh để xử lý các hành vi làm nhục người khác như này.
Không thể để có thêm một nạn nhân nào như vậy, quá đau lòng.
Ở một vụ việc khác, ngày 19 tháng 8, mạng xã hội Facebook cũng đã xuất hiện clip ghi lại cảnh một học sinh lớp 6 tại trường trung học cơ sở Biên Giang, phường Biên Giang, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bị bạn bắt quỳ, đánh hội đồng, quay video và đăng lên mạng cũng khiến nhiều người phẫn nộ.
Rõ ràng, các vụ việc bạo lực học đường hay làm nhục người khác xuất hiện tại nhiều khu vực khác nhau.
Không chỉ ở lứa tuổi cấp 3 mà nay còn xuất hiện ở cả lứa tuổi học sinh lớp 6.
Những học sinh mới chuyển lên cấp 2 từ bậc tiểu học thực sự là vấn đề đáng báo động với không chỉ gia đình các em học sinh, nhà trường mà ngay cả các cơ quan quản lý giáo dục, các cơ quan xây dựng luật.
Làm sao để ngăn chặn bạo lực học đường hay ngăn chặn hành vi làm nhục người khác đang là câu hỏi lớn dành cho các cơ quan chức năng và ngay chính bản thân mỗi người chúng ta trong việc giáo dục các em học sinh.
Các vụ việc bạo lực học đường hay làm nhục người khác nên được hiểu như thế nào?
Quan điểm của bạn về vấn đề này ra sao? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân.
Dân.
Còng truyền hình công an.